Thật đằng sau danh nghĩa khai hóa văn minh. Trong tiến trình phát triển của nhân loại, nhiều hình thức cai trị đã xuất hiện.

Sụp đổ, nhưng hệ lụy tàn khốc của nó vẫn đeo đẳng.
Loại tới tận ngày hôm nay. Chủ nghĩa thực dân là gì? Chủ nghĩa thực dân là chính sách tạo dựng và duy trì hình thức thuộc địa của một nước này lên một nước khác thông qua hình thức bạo lực.
Mẫu quốc có thể tuyên bố chủ quyền và bổ nhiệm chức toàn quyền để cai trị các lãnh thổ này như chức thái thú thời phong kiến.
Hiểu nôm na, một nước lớn có nền kinh tế quân sự mạnh.
Sẽ đem quân đi xâm chiếm các nước bé hơn rồi xây dựng hệ thống thuộc địa riêng của mình.
Khái niệm chủ nghĩa thực dân thường được nhắc tới nhiều nhất trong giai đoạn từ thế kỷ 15 đến thế kỷ 20.
Khi nhiều nước châu Âu như Anh, Pháp, Đức, Tây Ban Nha, Bồ Đào Nha thi nhau xây dựng thuộc địa cho riêng mình.
Có nhiều lý do để thực hiện chính sách thực dân trong thời kỳ này như thu lợi về kinh tế.
Mở rộng uy quyền, trốn thoát sự ngược đãi tại mẫu quốc.
Cải đạo người dân bản xứ sang tín ngưỡng của những người thực dân.
Một số người ủng hộ chủ nghĩa thực dân cho rằng họ đang giúp đỡ những dân bản xứ bằng cách khai hóa văn minh.
Tuy nhiên, xét một cách công bằng, chủ nghĩa thực dân thường gắn liền với tội ác, sự nô dịch.
Chiếm đoạt tài nguyên, đất đai, mang đến cho dân bản xứ nỗi thống khổ, thậm chí là cái chết.
Các nhà sử học thường phân biệt hai loại chủ nghĩa thực dân.
Chủ yếu dựa trên số người mẫu quốc định cư tại thuộc địa.
Đầu tiên là chủ nghĩa thực dân định cư với đội ngũ thực dân đông đảo.
Chủ yếu tìm những mảnh đất màu mỡ để lập trại.
Thứ hai là chủ nghĩa thực dân bóc lột, có số thực dân ít hơn.
Thường chú trọng đến việc bòn rút nguồn tài nguyên để xuất khẩu sang mẫu quốc.
Trong cả hai trường hợp đều có hiện tượng người chuyển từ mẫu quốc sang thuộc địa.
Còn hàng hóa được xuất từ thuộc địa qua mẫu quốc.
Có một số trường hợp chủ nghĩa thực dân định cư diễn ra trong một khu vực đã có người sinh sống từ trước.
Kết quả dẫn đến sự xuất hiện của một cộng đồng pha trộn chủng tộc như những người Lai ở châu Mỹ.
Hoặc phân theo chủng tộc như Algeria thuộc Pháp hay Nam Rhodesia.
Sau thời kỳ Reconquista, khi Vương quốc Bồ Đào Nha đấu tranh chống lại sự thống trị của Hồi giáo tại Iberia.
Vào thế kỷ 12 và 13, người Bồ bắt đầu mở rộng lãnh thổ ra hải ngoại.
chủ nghĩa thực dân châu âu bắt đầu vào năm một nghìn bốn trăm hai mươi
1415 với việc Bồ Đào Nha chiếm được cảng Ceuta của người Hồi giáo tại Bắc Phi.
Trong các thập niên tiếp theo, Bồ Đào Nha đã phát triển các địa điểm thông thương, cảng biển và pháo đài dọc theo bờ biển châu Phi.
Sau đó, chủ nghĩa thực dân ngày càng mở rộng với các cuộc thám hiểm châu Mỹ, bờ biển châu Phi, Trung Đông, Ấn Độ và Đông Á của hai nước Tây Ban Nha và Bồ Đào Nha.
Vào ngày 7 tháng 6 năm 1494, Giáo hoàng Alexander thứ sáu đã chia thế giới thành hai nửa.
Chia phần phía Tây cho Tây Ban Nha, phía Đông cho Bồ Đào Nha, một hành động mà nước Anh và Pháp chưa bao giờ chấp nhận.
Nửa sau của thế kỷ 16 chứng kiến sự bành trướng của thực dân Anh qua Ireland, bỏ ra nhiều nỗ lực.
Đến thế kỷ 17, Anh Quốc, Pháp và Hà Lan đã hình thành xong các thuộc địa bên ngoài châu Âu, trực tiếp cạnh tranh với Tây Ban Nha, Bồ Đào Nha.
Vào thế kỷ 19, đế chế Anh đã trở thành đế quốc rộng lớn nhất.
Thuộc địa trải khắp địa cầu, chiếm 1/4 diện tích.
Lục địa và 1/5 dân số thế giới.
Vì thế mới có câu, mặt trời không bao giờ lặn trên lãnh thổ Anh.
Đến cuối thế kỷ 18, đầu thế kỷ 19 là kỷ nguyên phi thực dân hóa đầu tiên khi phần lớn các thuộc địa của châu Âu ở châu Mỹ lần lượt giành được độc lập.
Tây Ban Nha và Bồ Đào Nha yếu đi thấy rõ sau khi mất đi các thuộc địa tại Tân Thế giới.
Nhưng Anh, sau này là liên minh giữa Anh và Scotland, Pháp và Hà Lan lại hướng sự chú ý của mình đến Cựu thế giới.
Cụ thể là Nam Phi, Ấn Độ và Đông Nam Á.
Đế chế Đức vừa ra đời cũng tìm kiếm thuộc địa tại Đông Phi và các lãnh thổ ở nhiều khu vực khác trên thế giới.
Trong khi đó, Ý xâm chiếm Eritrea, Somalia và Libya, Abyssinia và vào năm 1936, đế quốc Ý đã được hình thành.
Sự công nghiệp hóa trong thế kỷ 19 dẫn đến một thời kỳ được gọi là tân chủ nghĩa đế quốc.
Khi tốc độ thực dân hóa được đẩy nhanh mà đỉnh cao là sự tranh giành châu Phi.
Vào năm 1823, Hoa Kỳ, trong quá trình mở rộng bờ cõi về phía Tây bên bờ Thái Bình Dương.
Đã đưa ra học thuyết Monroe, trong đó có lời cảnh báo những người theo chủ nghĩa bành trướng ở châu Âu đừng can dự vào công việc nội bộ của châu Mỹ.
Đến cuối thế kỷ 19, một số cá nhân như Theodore Roosevelt đã diễn dịch học thuyết Monroe theo cách cho rằng.
Trách nhiệm của Hoa Kỳ là phải đảm bảo cho sự ổn định kinh tế ở Trung Mỹ, Caribe và Nam Mỹ.
Từ đó giúp các quốc gia này trả lại số nợ cho những kẻ thực dân.
Trên thực tế, vào năm 1904, hệ luận Roosevelt đối với học thuyết Monroe đã được thêm vào tài liệu gốc.
Để điều chỉnh lại chính sách và hành vi mở rộng thuộc địa của Hoa Kỳ.
Ảnh hưởng của chủ nghĩa thực dân tới các nước thuộc địa.
Sự tranh cãi về khía cạnh tiêu cực và tích cực của chủ nghĩa thực dân đã diễn ra từ nhiều thế kỷ.
Trong cả những người xâm chiếm và những người bị xâm chiếm.
Và nó vẫn tiếp tục đến ngày nay.
Xét theo quan điểm của những người ủng hộ, cho rằng chủ nghĩa thực dân là khai hóa văn minh.
Có thể thấy, mẫu quốc đã mang đến cho các thuộc địa của mình cơ sở hạ tầng.
Tiến bộ trong y học, khoa học, nhất là các phát minh mới.
Nhưng công bằng mà nói, chủ nghĩa thực dân vẫn để lại nhiều hệ lụy cho thuộc địa.
Đầu tiên là dịch bệnh.
Sự gặp gỡ giữa những nhà thám hiểm châu Âu với người dân ở phần còn lại của thế giới.
Thường dẫn đến sự xuất hiện những bệnh dây.
Khủng khiếp ở địa phương.
Bệnh tật đã giết toàn bộ dân bản địa tại quần đảo Canary vào thế kỷ thứ 16.
Một nửa dân số người Hispaniola đã bị chết vì bệnh đậu mùa vào năm 1500.
Bệnh đậu mùa cũng tàn phá Mexico vào những năm 1520 và Peru vào những năm 15.
Bệnh sởi đã giết hơn 2 triệu dân bản xứ Mexico vào những năm 1600.
vào năm một nghìn sáu trăm mười tám một nghìn sáu trăm mười chín
Bệnh đậu mùa đã quét sạch 90% người bản xứ Mỹ tại vịnh Massachusetts.
Dịch đậu mùa vào năm 1780 đến 1782 và từ năm 1837 đến năm 1839.
Đã dẫn đến sự sụt giảm dân số khủng khiếp của người da đỏ.
Một số người tin rằng có đến 95% người da đỏ bản xứ tại Tân Thế giới bị chết.
Là do bệnh tật ở Cựu thế giới truyền sang.
Qua nhiều thế kỷ, người châu Âu đã đạt được sự miễn dịch cao đối với loại bệnh này.
Trong khi người bản xứ không có khả năng như vậy. Đến tận năm 1848.

1949, vẫn có đến 40.000 người trong tổng số 150.000 người Hawaii.
Được cho là đã chết vì các bệnh sởi, ho gà và cúm.
Vào năm 1875, bệnh sởi giết chết 40.000 người Fiji, xấp xỉ 1/3 dân số.
Dân số người Ainu đã giảm khủng khiếp trong thế kỷ thứ 19.
Do phần lớn dân chúng bị nhiễm các bệnh truyền nhiễm.
Do dân định cư người Nhật.
Thứ hai là bóc lột tài nguyên thuộc địa.
Nhiều người cho rằng.
Thực dân Anh đã thi hành chính sách nhân từ, khai sáng cho các thuộc địa.
Tiêu biểu là Ấn Độ.
Nghiên cứu của nhà kinh tế học nổi tiếng Oscar Knight đã bác bỏ câu chuyện này.
Dựa trên dữ liệu chi tiết về thuế và mậu dịch thương mại trong gần 2 thế kỷ.
Bác Nai đã tính toán và đưa đến kết luận rằng.
Thực dân Anh đã bòn rút khoảng 45.000 tỷ đô la Mỹ.
Theo thời giá năm 2000.
của ấn độ trong giai đoạn từ năm một nghìn bảy trăm sáu mươi năm đến một nghìn chín trăm ba mươi tám
Đến 1938, lớn gấp 17 lần GDP của nước Anh năm 2017.
Sự bòn rút của Anh được thực hiện thông qua hệ thống độc quyền thương mại tại Ấn Độ.
Do công ty Đông Ấn East India Company của Anh nắm quyền kiểm soát.
Công ty Đông Ấn bắt đầu thu thuế ở người dân Ấn Độ.
Sau đó khéo léo sử dụng một phần doanh thu từ đó.
Để bảo trợ người Anh khi mua hàng hóa tại Ấn Độ.
Nói cách khác.
Người Anh mua hàng hóa của người dân Ấn Độ.
Bằng chính những đồng tiền vừa lấy từ đất nước Ấn Độ.
Tại Việt Nam dưới thời Pháp thuộc.
Ở Bắc Kỳ, tính đến năm 1902.
Người Pháp đã chiếm hữu 182.000 hecta đất.
Ngoài địa chủ Pháp, Giáo hội Thiên Chúa.
Chỉ riêng ở Nam Kỳ đã sở hữu 1/4 diện tích đất canh tác.
ngay từ cuối những năm một nghìn chín trăm hai mươi
1920, Nguyễn Ái Quốc đã mô tả nông dân Việt Nam.
Ruộng bị Tây chiếm hết, không đủ mà cày.
Gạo bị trở hết, không đủ mà ăn.
Làm nhiều, được ít, thuế nặng.
Đến nỗi chết đói hoặc bán vợ nợ con.
Hoặc đem thân làm nô lệ.
Đặc biệt là chế độ buôn bán nô lệ dưới thời chủ nghĩa thực dân.
Đã tồn tại khắp nơi với quy mô, hình thức mở rộng.
Từ thế kỷ 17 đến thế kỷ 20.
Buôn bán nô lệ Ả Rập, còn gọi là chế độ nô lệ phương Đông.
Đã biến khoảng 18 triệu người từ châu Phi.
Thành nô lệ qua các tuyến đường xuyên sa mạc Sahara và Ấn Độ Dương.
Nạn buôn bán nô lệ nở rộ khi các nước thực dân châu Âu.
Tấn công vào châu Phi và phát hiện ra châu Mỹ.
Thực dân Anh, Pháp, Mỹ, Tây Ban Nha và Bồ Đào Nha.
Đã xâm chiếm và tàn sát với quy mô lớn.
Nên người da đỏ bản địa ở châu Mỹ hầu như đã bị giết sạch.
Để khai thác những nguồn tài nguyên phong phú ở châu Mỹ.
Thực dân châu Âu rất cần nhân công.
Số nhân công không chỉ đòi hỏi nhiều về số lượng.
Mà còn phải khỏe và thích hợp với điều kiện trồng trọt nhiệt đới.
Người da đen ở châu Phi rất phù hợp.
Với tiêu chí đó.
Từ năm 1654 đến năm 1865.
Chế độ nô lệ suốt đời vẫn được xem là hợp pháp.
Trong biên giới hiện nay của Hoa Kỳ.
theo thống kê tại hoa kỳ vào năm một nghìn tám trăm sáu mươi
1860, gần 4 triệu người da đen đang phải làm nô lệ.
Rải khắp 15 bang.
Trong tất cả hơn 1,5 triệu gia đình tại 15 bang đó.
Có đến gần 400.000 gia đình có nuôi nô lệ.
Chiếm tỷ lệ 8% tất cả hộ gia đình tại Hoa Kỳ.
Kinh khủng nhất có lẽ là nạn đói và chính sách diệt chủng.
Các nước thuộc địa thường xảy ra nạn đói.
Do chính sách cai trị bóc lột của nước thực dân.
Trong 120 năm dưới ách cai trị của thực dân Anh.
Ấn Độ trải qua 31 trận đói nghiêm trọng.
làm chết ít nhất 29 triệu người Ấn Độ.
Tại Việt Nam, nạn đói cũng xảy ra vào thời Pháp thuộc.
Khoảng 1 tới 2 triệu người Việt đã chết vì nạn đói năm Ất Dậu.
Còn về chính sách diệt chủng, tại nhiều nơi.
Các đội quân thực dân đã tiêu diệt sạch dân.

Tiêu biểu nhất là cuộc diệt chủng người bản địa Bắc Mỹ.
Kéo dài cho đến cuối thế kỷ 19.
Khi những người thổ dân da đỏ châu Mỹ bị tàn sát.
Và đuổi khỏi đất đai của họ.
Theo ước tính, người da đỏ ở Mỹ có khoảng 15 triệu.
Khi người Tây phương bắt đầu xâm lược.
Đến năm 1890 thì chỉ còn lại chưa đầy 250.000 người.
Phần lớn, những người sống sót bị dồn vào những khu đất cằn cỗi.
Hẻo lánh mà chính quyền Mỹ gọi là những khu bảo tồn.
Thực dân kiểu mới.
Từ cuối thế kỷ 20, hệ thống thuộc địa của chủ nghĩa thực dân.
Về cơ bản đã sụp đổ, nhưng việc các cường quốc phương Tây.
Can thiệp vào nội bộ nước nhỏ vẫn thường xuyên xảy ra.
Một thuật ngữ mới được đặt ra là chủ nghĩa thực dân mới.
Nhằm mô tả việc các cường quốc tư bản chủ nghĩa.
Sử dụng các chính phủ bù nhìn, sự xâm thực văn hóa.
Để kiểm soát một quốc gia thay vì kiểm soát trực tiếp.
Như chủ nghĩa thực dân cổ điển trước đây.
Thuật ngữ chủ nghĩa thực dân mới lần đầu tiên được sử dụng.
Bởi Kofi Nkrumah, tổng thống đầu tiên của nước Ghana độc lập.
Nó đã được thảo luận bởi một số học giả và các triết gia thế kỷ 20.
Thuật ngữ này cũng được sử dụng bởi các nhà bình luận.
Để chỉ trích việc các nước phát triển can thiệp vào tình hình.
Nội bộ các nước đang phát triển.
Chủ nghĩa thực dân mới cho rằng các tập đoàn đa quốc gia.
Vẫn tiếp tục khai thác các nguồn lực của các quốc gia.
Cựu thuộc địa với giá rẻ mạt và kiểm soát nền kinh tế.
Của các nước này, tương tự như chủ nghĩa thực dân cổ điển.
vẫn tiến hành từ thế kỷ 16 đến 20.
Trong phạm vi rộng hơn, thuật ngữ chỉ đơn giản là.
Sự chi phối của các cường quốc vào công việc của các nước nhỏ.
Điều này đặc biệt đúng với Mỹ Latin hiện nay.